Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã khởi công xây dựng trung tâm thương mại Cobisip.
Tại khu công nghiệp Long Hậu, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Trung tâm thương mại Cobiship do công ty trách nhiệm hữu hạng Cobiquan làm chủ đầu tư.
Có quy mô gồm khối nhà chính cao 5 tầng và khối nhà công vụ cao 3 tầng.
Đây là trung tâm thương mại đặc thù chuyên cung cấp và phân phối vật liệu xây dựng.
Và đồ nội thất tại khu công nghiệp Long Hậu, tỉnh Long An.
Có tổng vốn đầu tư 40 triệu đô la Mỹ.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là tổng thầu thi công kết cấu, hoàn thiện, cơ điện hạ tầng và cảnh quan.
Tổng giá trị gói thầu 466 tỷ đồng.
Thời gian thi công dự kiến trong 11 tháng.
Ngoài dự án Cobiship, trong tháng cuối cùng năm 2019.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cũng vừa trúng thêm các gói thầu mới có tổng giá trị 618 tỷ đồng.